Thưa quý vị, chương trình Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng sẽ có sự tham gia của gần 200 đại biểu.
Đến từ 6 đoàn nhạc quốc tế. Để công tác đón tiếp các đoàn được chu đáo, trọng thị, đáp ứng yêu cầu đối ngoại.
Chiều ngày hôm qua tại Hà Nội, Cục Đối ngoại Bộ Công an đã tổ chức buổi tập huấn về công tác lễ tân.
Phục vụ các đoàn nhạc quốc tế.
Tại buổi tập huấn, ban tổ chức đã cung cấp thông tin chung về các hoạt động chính của các đoàn tham dự nhạc hội.
Phân công hoạt động theo các vị trí nhiệm vụ cụ thể như hỗ trợ công tác đưa đón các đoàn, phiên dịch, công tác đảm bảo y tế.
Phòng chống dịch covid mười chín, ứng trực tại địa điểm lưu trú để hỗ trợ các đoàn.
Ngoài ra, các đoàn đại biểu cũng đã thảo luận, giải đáp các thắc mắc về công tác lễ tân, hậu cần.
Phổ biến các kỹ năng đón tiếp phục vụ các đại biểu quốc tế.
Cũng trong khuôn khổ buổi tập huấn, ban tổ chức đã đi khảo sát các địa điểm tổ chức chương trình nhạc hội.
Nơi lưu trú và đón tiếp các đoàn tham dự.
Buổi tập huấn này sẽ giúp các cán bộ chiến sĩ làm công tác lễ tân có những thông tin cơ bản.
Kỹ năng cần thiết để hoàn thành tốt nhiệm vụ được phân công, thể hiện sự chuyên nghiệp.
Tác phong nghiêm túc, kỷ luật của người chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam nói riêng.
Và sự nhiệt thành, mến khách của người Việt Nam nói chung.
Kết quả của công tác lễ tân sẽ đóng góp một phần không nhỏ vào thành công của chương trình nhạc hội.
Cảnh sát các nước ASEAN cộng năm 2022.
cảnh sát các nước asean cộng năm hai nghìn hai mươi hai